Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ cháy rừng xảy ra tại khu vực rừng phòng hộ thuộc thôn 7 xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Chiều ngày 1 tháng 7, Công an huyện Nghi Xuân đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Phan Đình Thành về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Đây là bài học lời cảnh tỉnh cho người dân trong công tác chủ động phòng chống cháy rừng mùa hanh khô, đặc biệt là với các hộ dân sống ven rừng.
Tại cơ quan điều tra, Phan Đình Thành khai nhận vào sáng ngày 28 tháng 6, Thành đi mua đồ ăn và một chiếc bật lửa ga để hút thuốc.
Trưa cùng ngày, Thành ra vườn gom rác trong vườn lại khu vực cuối vườn rồi dùng bật lửa để đốt rác.
Do trời nóng, gió Tây Nam thổi mạnh nên lửa đã cháy lan ra khắp vườn.
Dù đã dùng xô múc nước để dập lửa nhưng không dập được nên Thành gọi mọi người đến giúp đỡ.
Tuy nhiên lúc này lửa đã cháy mạnh và lan từ vườn nhà Thành.
Sang khu vực rừng thông phía sau.
Theo đó, vụ cháy bắt đầu từ khu vực rừng phòng hộ thôn 7 xã Xuân Hồng.
Lan rộng ra khu vực rừng phòng hộ thuộc một số thôn khác của xã Xuân Hồng và rừng phòng hộ thuộc thị trấn Xuân An.
Hậu quả của hành vi này khiến hơn 65 hecta rừng chủ yếu là thông và keo trên 50 năm bị thiêu rụi.
Chính quyền và cơ quan chức năng của huyện Nghi Xuân đã phải huy động hơn 1.000 người, gồm lực lượng công an, bộ đội, kiểm lâm, dân quân tự vệ và người dân địa phương dốc sức dập tắt đám cháy.
Đến chiều ngày 29 tháng 6, ngọn lửa đã bùng phát lần thứ ba và vẫn chưa được khống chế hoàn toàn.
trước những diễn biến phức tạp đó cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện nghi xuân vừa phát triển lửa và lửa
Công an huyện Nghi Xuân vừa phải ngày đêm túc trực chữa cháy, đồng thời thực hiện nhiệm vụ truy tìm nguyên nhân, đối tượng gây ra thảm kịch trên.
Trong thời gian xảy ra như vậy thì chúng tôi đã điều động lực lượng 100% là quân số trong đơn vị cùng các lực lượng là dân quân tự vệ của các cái xã, công an các xã, thị trấn ở khu vực ra để tập trung giải quyết phòng chống cháy rừng.
Trong quá trình phòng cháy rừng thì đối tượng đã lẩn trốn để thoái thác cái hành vi phạm tội của mình. Nhưng sau quá trình điều tra thì đối tượng đã cúi đầu nhận tội một cách là thuyết phục.
Những lời ăn năn sám hối muộn màng giờ đây không thể giúp Phan Đình Thành tránh khỏi trách nhiệm hành vi của mình trước pháp luật.
Cái lỗi lầm đó sai, không phải là cố tình. Mong mọi người rồi là cùng dân rồi là tha thứ cho cái lỗi lầm của mình.
Theo nhiều luật sư, hành vi đốt rác thể hiện sự thiếu ý thức, kém hiểu biết của đối tượng.
Và với diện tích hàng chục hecta rừng thông lâu năm bị thiêu rụi hoàn toàn thì Phan Đình Thành có thể phải đối mặt với khung hình phạt tù từ 7 đến 12 năm tù giam.
Theo điểm C khoảng 3 điều 313 Bộ luật hình sự.
Đây là bài học, lời cảnh tỉnh cho người dân trong công tác chủ động phòng chống cháy rừng mùa hanh khô, đặc biệt là với các hộ dân sống.
Ban hành quyết định số 04/2019 QĐ-TTg về việc thành lập, quản lý và sử dụng quỹ phòng chống tội phạm. Theo đó, kể từ ngày 10 tháng 3 năm 2019, Bộ Công an chịu trách nhiệm quản lý điều hành Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương theo quy định của pháp luật. Để tăng
Cường các nguồn lực phục vụ có hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy, đảm bảo an ninh trật tự, động viên khích lệ kịp thời các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Bộ Công an kính báo đến các cơ quan chính quyền, đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội, các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước về Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương là quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách.
Kinh phí thành lập quỹ được hỗ trợ từ ngân sách trung ương và được bổ sung bằng tài trợ.
Đóng góp tự nguyện từ nguồn hợp pháp của các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước cho công tác phòng chống tội phạm.
Trong cuộc đấu tranh đầy cam go quyết liệt với các loại tội phạm.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an và các cá nhân tiêu biểu đã phải mang thương tật suốt đời.
Thậm chí đã hy sinh cả tính mạng để bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Vì vậy, Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương được sử dụng để chi thưởng đột xuất bằng tiền cho các cá nhân.
Gia đình, cơ quan, tổ chức, tập thể có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy.
Hỗ trợ tiền đền bù, trợ cấp thiệt hại đột xuất đối với gia đình và người trực tiếp tham gia phòng chống tội phạm.
Phòng chống ma túy bị thiệt hại về tính mạng, sức khỏe và tài sản.
Theo đó, các tổ chức cá nhân có nguyện vọng đóng góp tài trợ, viện trợ cho Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Đề nghị liên hệ cơ quan theo dõi quản lý Văn phòng Bộ Công an, số 44 phố Yết Kiêu.
Phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, số tài khoản 3713 1905 2483 tại kho bạc nhà nước tp Hà Nội.
Mã quan hệ ngân sách 905 2483. Điện thoại liên hệ 069 234 1256, fax 069 234 1091, email quỹ phòng chống tội phạm trung ương 2019 a gmail.com. Vừa rồi là một số tin tức cập nhật 24 giờ qua. Tiếp theo mời quý vị đến với các thông tin trong nhịp sống 24/7 tại trường quay phía Nam. Vĩnh Phú xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị, khoảng 5 giờ 30 sáng nay 2 tháng 7 thì một chiếc xe container ôm cua gấp với tốc độ cao trên đường Võ Chí Công, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh đã làm văng thùng hàng đè trúng xe ô tô con đang chạy trên đường. Thời điểm trên, xe container biển số 51C62781 chở theo thùng hàng loại 20 feet lưu thông trên đường Võ Chí Công. Khi vừa qua vòng xoay Phú Hữu, phường Phú Hữu, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh, tài xế cho xe ôm cua để lên đường dẫn cao tốc thành phố Hồ Chí Minh.
Xa, vùng bị thiệt hại do thiên tai, kết hợp tuyên truyền các giá trị nhân đạo trên tờ vé số và đặt thùng gây quỹ nhân đạo tại trụ sở làm việc ở quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Sáng nay, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo ông Nguyễn Văn Phúc đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ đến thị sát.
Việc chấm điểm thi Trung học phổ thông quốc gia tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, sau khi tiến hành cán bộ làm phách bài thi.
Thành phố chính thức chấm thi từ ngày 29 tháng 6.
Cho đến nay, với sự huy động khoảng 650 cán bộ chấm thi tự luận, giờ thành phố đã chấm được khoảng 30% bài thi tự luận.
Dự kiến vào ngày 5 tháng 7, thành phố sẽ hoàn thành việc chấm thi tự luận, tiến hành thực hiện những bước tiếp theo.
Như đối chiếu kết quả so sánh. Đến thời điểm hiện tại, thành phố đã có bài thi đạt điểm 9 môn văn.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo nhấn mạnh, Thành phố Hồ Chí Minh là một địa phương có số lượng bài thi rất lớn, hơn 70.000 bài thi.
Nên việc chấm thi phải được thực hiện nhịp nhàng chính xác, đảm bảo tuân thủ nghiêm ngặt theo đúng quy trình, quy chế đã đề ra.
Thưa quý vị, cũng liên quan đến vấn đề giáo dục, theo thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì năm nay Sở sẽ công bố điểm chuẩn tuyển sinh lớp 10 vào sáng 3 tháng 7, nghĩa là sớm hơn một tuần so với dự kiến.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm thông tin điểm chuẩn vào các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn thành phố sẽ được công khai vào sáng ngày 3 tháng 7.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm sẽ họp thống nhất điểm chuẩn giữa trưởng phòng giáo dục 24 quận quyện.
Và chủ tịch hội đồng tuyển sinh các trường trung học phổ thông có tổ chức thi tuyển.
Sau đó, Sở sẽ công bố danh sách thí sinh trúng tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2021.
Như vậy, so với lịch của sở đưa ra trước đó, việc công bố điểm chuẩn sẽ sớm hơn một tuần.
Trước đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã công bố điểm thi của hơn 79.500 thí sinh dự thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông.
Môn toán có hơn 49,62% dưới điểm trung bình, môn văn là 5,31% và anh văn là 58.
Năm nay chỉ tiêu vào lớp 10 công lập tại tp hcm là 67.
Những thí sinh không trúng tuyển sau kỳ thi phải chuyển sang học các trường tư thục, trung tâm giáo dục thường xuyên hoặc các trường nghề.
Thưa quý vị, chiến dịch Hành quân xanh năm 2019 là môi trường để các đoàn viên thanh niên lực lượng vũ trang.
Rèn luyện, cống hiến và trưởng thành.
Trong chiến dịch năm nay thì đoàn viên thanh niên lực lượng vũ trang Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng nhiều chương trình hành động thiết thực và ý nghĩa.
Nhằm phát huy tinh thần sung kích của tuổi trẻ.
Trong đợt cao điểm hoạt động của chiến dịch Hành quân xanh năm nay, đoàn viên thanh niên của công an 24 quận huyện.
Và các phòng nghiệp vụ của Công an tp Hcm tập trung về trụ sở Công an thành phố để thực hiện chương trình tình nguyện Giọt máu nghĩa tình.
Dự kiến ban đầu, đoàn công an thành phố Hồ Chí Minh mong muốn phát động và đóng góp khoảng 500 đơn vị máu.
Tuy nhiên, với sự nhiệt huyết của tuổi trẻ lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh, gần 600 đoàn viên thanh niên đã tự nguyện tham gia.
Để hiến thêm những giọt máu nghĩa tình cho cộng đồng.
Vì vậy, buổi phát động đã giúp đoàn công an thành phố huy động được 806 đơn vị máu, vượt số lượng dự kiến. Hàng năm thì mình vẫn đều đặn đăng ký tham gia, cũng có vận động các đồng chí đồng đội trong đơn vị để cùng tham gia hiến máu. Chỉ mong muốn lại đem lại những gì.
Bản thân có thể để mà cùng với cộng đồng trong cái công tác chiến dịch hiến máu tình nguyện. Hiến máu là cũng là hành động mình tốt, chia sẻ thì cộng đồng để gắn kết tình đồng đội, đồng chí với nhau cùng đi hiến máu hỗ trợ cứu người. Bên cạnh hoạt động hiến máu tình nguyện, với ưu thế về sức trẻ, tính kỷ luật, tinh thần xung kích không ngại gian khó.
Trong những năm qua, các chiến sĩ tình nguyện hành quân xanh, lực lượng vũ trang nói chung.
Và đoàn viên thanh niên Công an tp Hcm nói riêng, từ cấp thành phố đến cấp cơ sở.
Đã triển khai thực hiện nhiều công trình phần việc thiết thực, góp phần tham gia phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Trong chiến dịch Hành quân xanh lần này thì tuổi trẻ của thành phố.
Xác lập được các cái nội dung, trong đó trọng tâm thực hiện tất yếu là các nội dung là xây dựng cái căn nhà đồng đội.
Là cái căn nhà của tuổi trẻ của thành phố cùng nhau chung tay để xây dựng những cái căn nhà của đoàn viên thanh niên có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó đã tham mưu xây dựng cái đề án về thực hiện chăm lo cho con em cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn trong cái đợt hành quân xanh này.
Đồng thời bên cạnh đó thì hỗ trợ thực hiện các diễn tập các phương án trên sông.
Tập huấn các kỹ năng phòng vệ, phòng chống xâm hại trẻ em trong thời gian hè.
Đây là một cái dịp hết sức cần thiết cho các em trong cái dịp nghỉ hè.
Trong thời gian tới thì Tuổi Trẻ Thành phố tiếp tục tham mưu bên cạnh thực hiện các hoạt động an sinh xã hội.
Thì tham mưu xây dựng các công trình phần việc gắn công tác chuyên môn nghiệp vụ với cái hoạt động đoàn thể.
Trong thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an thành phố sẽ tiếp tục xây dựng nhiều chương trình hoạt động thiết thực.
Bám sát với đời sống người dân để kịp thời chia sẻ khó khăn và nắm được tình hình an ninh trật tự.
Tham gia có hiệu quả vào phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo, khắc phục hậu quả thiên tai.
Cứu hộ cứu nạn, phòng chống tội phạm, góp phần xây dựng lớp cán bộ lực lượng vũ trang trẻ trung năng động.
Trong lòng nhân dân thành phố.
Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đã tổ chức hội nghị.
Sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2019.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Cục An ninh Kinh tế đã khẩn trương sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy.
Bố trí cán bộ theo chức năng nhiệm vụ mới, bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đơn vị đã chủ động nắm chắc tình hình, thực hiện tốt công tác tham mưu cho lãnh đạo bộ.
Qua đó đã có nhiều báo cáo tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước về các vấn đề phức tạp liên quan đến an ninh kinh tế.
Nhất là những vấn đề nóng, bất cập, tồn tại yếu kém trên lĩnh vực ngân hàng, dầu khí, giao thông, thương mại.
Những bất cập trong cơ chế chính sách về kinh tế đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận, đánh giá cao.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những nỗ lực cố gắng của lực lượng an ninh kinh tế cả nước.
Đã đạt được trong thời gian qua, nhấn mạnh đến một số công tác trọng tâm cần tập trung thực hiện.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, lực lượng an ninh kinh tế cần khẩn trương rà soát toàn bộ các vấn đề liên quan đến an ninh kinh tế nổi lên.
Đề ra những nhiệm vụ cụ thể, tập trung lực lượng, biện pháp thực hiện hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu lực lượng an ninh kinh tế cả nước phát huy tính chủ động.
Triển khai đồng bộ các giải pháp bảo vệ an ninh kinh tế, tập trung đổi mới tư duy, biện pháp bảo đảm an ninh kinh tế, chủ động phát hiện các dấu hiệu tham nhũng, tiêu cực.
Phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng an ninh kinh tế trong phòng ngừa, phát hiện các dấu hiệu tham nhũng tiêu cực.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Cục An ninh Kinh tế cần làm tốt công tác sắp xếp, bố trí, tổ chức cán bộ.
Theo mô hình tổ chức mới một cách hiệu quả, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2019. Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Sáu tháng đầu năm 2019, được sự quan tâm chỉ đạo sâu sát của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng sự chủ động thống nhất, nỗ lực phấn đấu khắc phục khó khăn của toàn thể cán bộ chiến sĩ, công tác trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng đã đạt được kết quả quan trọng toàn diện.
Bên cạnh đó, tình hình các đơn vị cơ bản ổn định, trật tự kỷ cương, an ninh an toàn được giữ vững.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận những kết quả mà cán bộ chiến sĩ của Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã đạt được trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng cần tiếp tục thực hiện đề án 106 về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trong đó bám sát vào nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát quản lý trại giam.
Chủ động tích cực phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng đề xuất hoàn thiện hệ thống pháp luật về thi hành án hình sự.
Tiếp tục nâng cao các biện pháp công tác nghiệp vụ, quản lý chặt chẽ các loại đối tượng.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các cơ sở giam giữ, kịp thời xử lý có hiệu quả các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng lưu ý, Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng cần tập trung triển khai có hiệu quả công tác giáo dục dạy nghề.
Thực hiện chế độ chính sách đối với người bị giam giữ công khai minh bạch theo đúng quy định của pháp luật.
Thẳng thắn nhìn nhận những vấn đề còn tồn tại trong công tác bảo đảm tài chính ngân sách.
Công tác kế hoạch đầu tư tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm diễn ra tại Hà Nội vào chiều nay.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Sơn đã đề nghị Cục Kế hoạch và Tài chính cần chú trọng nhiều mặt công tác trong 6 tháng cuối năm cũng như trong thời gian tới nhằm tạo ra sự minh bạch hiệu quả trong chi tiêu ngân sách. 6 tháng đầu năm, Cục Kế hoạch và Tài chính đã hoàn thành các nhiệm vụ theo chương trình công tác, báo cáo Đảng ủy Công an.
cùng người trong thời gian tới nhằm tạo ra sự minh bạc hiệu quả trong tri tiêu ngân sách
Đối với kế hoạch vốn 6 tháng cuối năm, cần đẩy nhanh tiến độ công tác thẩm định về chủ trương đầu tư.
Sớm báo cáo đề xuất bộ phê duyệt để giải ngân vốn theo quy định, chú trọng đầu tư cho các lực lượng trực tiếp chiến đấu.
các bệnh viện hạng một của bộ các bệnh viện hạng một của bộ các bệnh viện hạng một của bộ
Cho công an cấp huyện, công an xã chính quy.
Trước đó vào ngày hôm qua, Cục Hậu cần Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác hậu cần quản trị cơ quan bộ.
Sáu tháng đầu năm 2019, triển khai nhiệm vụ công tác trọng tâm trong 6 tháng cuối năm.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự. 6 tháng đầu năm.
Năm 2019, Cục Hậu cần Bộ Công an đã chủ động bám sát nhiệm vụ chính trị.
Ban hành kịp thời các chương trình, kế hoạch, giải pháp công tác đảm bảo hậu cần quản trị.
Trong đó đã phân bổ hơn 18.000 phiếu nghỉ dưỡng theo kế hoạch 2019 cho cán bộ.
Chiến sĩ công an các địa phương thực hiện chính xác việc đối chiếu kinh phí, kiểm kê tài sản.
Lập báo cáo tài chính gửi cơ quan tài chính cung cấp làm căn cứ trình cấp có thẩm quyền.
Quyết định điều chỉnh kinh phí, đối chiếu rà soát các nguồn kinh phí đảm bảo công tác đầu tư.
Xây dựng, cải tạo, sửa chữa, cấp bổ sung kinh phí cần thiết cho các đơn vị thanh toán trực thuộc.
Với kinh phí thường xuyên hơn 47 tỷ đồng, hội nghị đã tập trung triển khai nhiệm vụ công tác hậu cần.
6 tháng cuối năm, báo cáo kết quả các mặt công tác Đảng, công tác kiểm tra giám sát phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm và đề ra phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Các tập thể cá nhân xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ 6 tháng đầu năm đã được Cục Hậu cần trao giấy khen.